Theo dõi Sống khỏe trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, thời tiết miền Bắc liên tục thay đổi khiến nhiều trẻ phải nhập viện vì các bệnh liên quan đến đường hô hấp và tiêu hóa.
Đặc biệt tại các bệnh viện, số bệnh nhi đến khám và được chuẩn đoán mắc bệnh cúm có chiều hướng gia tăng.
Khi trẻ mắc cúm, hệ thống miễn dịch bị giảm, nếu cha mẹ không biết cách phòng tránh và chăm sóc sẽ dẫn đến các biến chứng nguy hiểm do virus cúm gây ra.
Việc hiểu và nắm rõ những dấu hiệu của bệnh cúm sẽ giúp bố mẹ của bé chủ động hơn trong việc chăm sóc con trẻ.
Những ngày này, thời tiết trên địa bàn thành phố Hà Nội có nhiều thay đổi thất thường.
Không khí chuyển lạnh, độ ẩm cao, tạo môi trường sinh sôi virus mầm bệnh nhanh, khiến số lượng trẻ nhập viện tăng đột biến tại các bệnh viện.
Trẻ em vốn là đối tượng có sức đề kháng chưa cao, hệ miễn dịch non yếu nên khó thích nghi với những biến đổi của môi trường.
Bệnh cúm mùa lưu hành tại nhiều nước trên thế giới.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới, hàng năm có khoảng 20 đến 30% trẻ em bị nhiễm bệnh, trong đó có khoảng 250.000 cho đến 500.000 người tử vong.
Tại Việt Nam trong 10 năm gần đây, hàng năm ghi nhận khoảng từ 1 cho đến 1,8 triệu trường hợp mắc hội chứng cúm.
Nhiễm virus cúm khoảng tầm 2 ngày thì xuất hiện những triệu chứng ban đầu.
Đầu tiên trẻ có thể là sốt, tiếp theo đó là những biểu hiện của viêm long đường hô hấp trên, đó là trẻ có thể ngạt tắc mũi, hắt hơi và ho.
Ngoài ra thì trẻ có thể biểu hiện.
Những triệu chứng khác của những bộ phận khác, chẳng hạn như trẻ có thể ăn kém, quấy khóc hoặc là có tình trạng tiêu chảy.
Đấy là những biểu hiện đầu tiên của trẻ bị nhiễm cúm.
Bệnh cúm mùa là bệnh truyền nhiễm cấp tính với biểu hiện sốt, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi, sổ mũi, đau họng và ho.
Khi thấy con có những biểu hiện như vậy, thay vì đưa con đi khám, một số cha mẹ đã tự ý chẩn đoán bệnh và mua thuốc cho trẻ dùng.
Tuy nhiên, thực tế là các triệu chứng trên nếu không được xử lý kịp thời có thể dẫn đến suy hô hấp hay nguy hiểm đến tính mạng.
Lúc đầu thì tôi cũng thấy cháu bị ho, xong rồi thỉnh thoảng nghe một tiếng hai tiếng ho, xong rồi thấy cháu hay trớ, sổ mũi, đêm ngủ thì hay khò khè, kiểu khó chịu, mình gọi là kiểu như ngạt mũi.
Thì tôi cũng chữa một hai hôm ở nhà nhưng mà không thấy cháu đỡ mà tình trạng này thấy nặng hơn, xấu hơn nên là mang lên viện.
Hiện nay thì thực trạng phụ huynh tự mua thuốc và dùng thuốc cho trẻ khi chưa có sự thăm khám và hướng dẫn của bác sĩ thì đã diễn ra rất phổ biến, không chỉ gần đây mà rất nhiều năm nay.
Thì bản thân việc dùng thuốc sai thì ảnh hưởng đến một là bệnh không tiến triển tốt hoặc thậm chí là tiến triển xấu đi.
Và thứ hai là gây khó khăn cho quá trình điều trị sau đó, bác sĩ khám sau đó sẽ rất khó để nhận định tình trạng trẻ ban đầu.
Cũng như khó khăn hơn trong quá trình chọn thuốc đúng với lại đáp ứng bệnh của trẻ.
Và làm tăng cái nguy cơ kháng thuốc, kháng kháng sinh.
Bệnh cúm mùa tiến triển thường lành tính nhưng cũng có thể biến chứng nặng và nguy hiểm nhất là trẻ em dưới 5 tuổi.
Bệnh có thể gây viêm phổi nặng, suy đa phủ tạng dẫn đến tử vong.
Bệnh nhi Kiều Hiểu Bình, 2 tuổi, ở Long Biên, Hà Nội, đến bệnh viện với tình trạng ho, sốt liên tục và có biểu hiện co giật, đã được điều trị tại y tế cơ sở nhưng tình trạng vẫn không thuyên giảm.
Phát hiện bệnh được khoảng 3 ngày ạ. Thì với triệu chứng ban đầu như là cháu bị sổ mũi, ho. Sau đấy thì mẹ cho đi khám bác sĩ thì được các bác làm cho làm xét nghiệm và chuẩn đoán là bị cúm A và viêm phế quản.
Bệnh cúm mùa là một bệnh lành tính mà có thể ai cũng có thể bị gặp.
Tuy nó lành tính thôi nhưng mà cũng có những cái biến chứng. Biến chứng hay gặp nhất là biến chứng về đường hô hấp, chẳng hạn như trẻ có thể bị viêm phổi, viêm tai giữa.
Và biến chứng ít gặp hơn nhưng rất là nặng nề như tôi đã nói, chẳng hạn như trẻ có thể bị viêm phổi suy hô hấp, suy đa tạng, viêm cơ tim, thậm chí là viêm não.
Thưa quý vị, cũng bởi vào mùa đông nên môi trường và nhiệt độ mùa lạnh rất thuận lợi cho virus rota phát triển.
Do đó, vào thời điểm này hàng năm, số trẻ dưới 5 tuổi bị tiêu chảy do virus này lại tăng.
Bệnh tiêu chảy cấp do virus rota sẽ lây truyền và.
Có thuốc đặc trị, phòng bệnh vẫn hơn là chữa bệnh.
Vì vậy, những gia đình có con nhỏ rất cần chú ý chăm sóc trẻ ở thời điểm này.
Tiêu chảy là nguyên nhân hàng đầu gây bệnh tật và tử vong cho trẻ em các nước đang phát triển.
Ở trẻ dưới 3 tuổi thì trung bình mỗi năm có thể bị mắc từ 1 đến 3 đợt bệnh tiêu chảy.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, hàng năm ước tính có tới 1,3 tỷ lượt trẻ em dưới 5 tuổi mắc tiêu chảy và 4 triệu trẻ chết vì bệnh này.
Bệnh tiêu chảy có thể do vi khuẩn, do vi nấm hay ký sinh trùng hoặc do nhóm virus đường ruột, đặc biệt là virus rota.
Bệnh hay gặp ở trẻ nhỏ dưới 2 tuổi, dễ gây thành dịch.
Nếu không phát hiện và xử trí kịp thời, có thể gây nguy hiểm cho trẻ nhỏ. Cách hôm nó khởi phát nó khoảng 3 đến 4 hôm. Nó khởi phát đầu tiên nó chỉ hơi nôn trớ một chút, con bị đầy bụng xong bắt đầu sốt cao dần lên là lên khoảng 38 độ 5 là sốt, và ngày đi ngoài là rất là nhiều lần luôn, 3 đến 4 lần. Đầu tiên thì cháu đau bụng rất là nhiều, đau bụng và sau đấy là bị đi ngoài. Đầu tiên thì tôi nghĩ là chắc là cháu bé bị rối loạn tiêu hóa nên là gia đình có mua cái men tiêu hóa.
Khi trẻ bị tiêu chảy, nhiều bậc cha mẹ thường chủ quan và có những sai lầm trong việc tự ý chữa trị.
Trong đó sai lầm phổ biến nhất là tâm lý nôn.
Nóng khi thấy trẻ đi ngoài nhiều lần, cha mẹ đã tự ý mua thuốc cầm tiêu chảy.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình cũng sử dụng các bài thuốc dân gian, chế độ ăn uống không phù hợp.
Tự ý sử dụng kháng sinh khiến cho tình trạng bệnh diễn biến xấu đi, gây nguy hiểm đến sức khỏe của trẻ.
Nếu như trong trường hợp mà tiêu chảy nhiều thì trẻ có thể gây mất nước, mất nước nặng.
Thì có thể dẫn đến sốc, sốc trụy mạch và rất là nguy hiểm đến tính mạng.